Diễn đàn cấp cao công nghệ thông tin truyền thông ngày chuyển đổi số Việt Nam 2020 đã được tổ chức tại Hà Nội.
Chương trình do Hiệp hội Phần mềm và Dịch vụ Công nghệ Thông tin Việt Nam, Cục Tin học hóa, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Và Trung tâm Xúc tiến Đầu tư Thương mại Du lịch tp Hà Nội phối hợp tổ chức.
Với chủ đề Chuyển đổi số quốc gia, chia sẻ và kết nối, chương trình là hoạt động thiết thực đồng hành cùng chính phủ.
Đẩy nhanh tiến trình chuyển đổi số quốc gia tại Việt Nam.
Thực hiện chương trình chuyển đổi số quốc gia đến năm 2025, định hướng đến năm 2030 đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Theo các diễn giả, quá trình chuyển đổi số chỉ thành công nếu có sự tham gia của toàn xã hội.
Công nghệ số, dịch vụ số phải được phổ cập, dễ sử dụng và mang lại tiện ích cho mọi người.
Quá trình chuyển đổi số tại Việt Nam đang mới ở những bước khởi đầu.
Và rất nhiều doanh nghiệp Việt chưa biết bắt đầu chuyển đổi số từ đâu.
Để giải quyết được bài toán này, cách duy nhất là phải hành động.
Phải kết nối cùng nhau, phải chia sẻ cùng nhau và khai thác tối đa sức mạnh của những tiến bộ công nghệ.
Để tạo ra những giá trị mới cho xã hội, cho đất nước.
Và trong đó, các doanh nghiệp công nghệ số Việt Nam là lực lượng chủ lực phát triển các hạ tầng, nền tảng, dịch vụ, tư vấn, cung cấp giải pháp chuyển đổi số.